Vi phạm trật tự xây dựng diễn ra phổ biến ở nhiều địa phương trong cả nước.
Tại Hà Nội, tình trạng vi phạm ngày càng gia tăng với nhiều mức độ vi phạm từ công trình nhà ở riêng lẻ đến những dự án nghìn tỷ.
Một trong số những nguyên nhân được đưa ra là do chế tài xử phạt đối với những vi phạm này là chưa đủ sức gian đe.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Khu C1 đường Pháp Vân, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội tổ chức thi công xây dựng công trình.
Sai nội dung giấy phép được cấp đối với trường hợp cấp phép xây dựng mới là hành vi vi phạm của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên đầu tư Phương Đông. Hành vi vi phạm này đã bị lực lượng chức năng quận Hoàng Mai phát hiện và xử phạt theo quy định.
Đây là một trong số 40 trường hợp vi phạm trật tự xây dựng trên địa bàn quận Hoàng Mai tính từ đầu năm đến nay.
Thì hiện nay thì chủ tư đã có vi phạm mở rộng cái diện tích tầng tum ở 7 căn thấp tầng.
Việc này thì đã được đội quản lý trật tự xây dựng phối hợp cùng với Ủy ban nhân dân phường Hoàng Liệt lập hồ sơ xử lý vi phạm.
Và họ cũng chủ động chấp hành cái việc xử phạt theo quyết định của Ủy ban nhân dân quận.
Trong 8 tháng đầu năm 2020, Hà Nội phát hiện và xử lý 237 trường hợp vi phạm mới.
Trước thực trạng vi phạm trật tự xây dựng này, lực lượng chức năng đã quyết liệt trong công tác thanh kiểm tra và xử lý triệt để vi phạm.
Các chủ đầu tư.
Chấp hành nghiêm túc việc khắc phục và xử phạt hành chính.
Phải hiểu theo nghĩa nào khi mức xử phạt tiền hành vi vi phạm này trong quy định hiện hành là 40 triệu đồng?
Đối với các chủ đầu tư nhà ở riêng lẻ thì tôi nghĩ là mức xử phạt như thế là phù hợp.
Còn đối với các dự án thì cái mức xử phạt nó chung như vậy thì nó không mang tính răn đe cao.
Cho nên là cái tình trạng vi phạm nhỏ lẻ nó vẫn xảy ra ở một số dự án.
Trong dự thảo lần 3.
Nghị quyết quy định mức tiền phạt đối với một số hành vi vi phạm hành chính trong lĩnh vực xây dựng của Sở Xây dựng Hà Nội.
Sẽ tăng gấp 2 lần mức tiền phạt đối với hành vi vi phạm hành chính tương ứng trong Nghị định số 139/2017 NDCP.
Căn cứ trên những tình hình thực tiễn và tôi hoàn toàn nhất trí với cái phương án đấy.
Đến tháng 10 tháng 8 năm 2020.
Quyết định 26 của Thủ tướng Chính phủ về việc thí điểm cái đội quản lý trật tự xây dựng trực thuộc Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Thì đã hết hiệu lực.
Và cái việc này cũng đang có cái vấn đề khó khăn trong công tác thực hiện nhiệm vụ.
Thì cái này cũng kiến nghị với chính phủ là sớm có cái quyết định về việc tiếp tục thực hiện cái thí điểm với đội quản lý trật tự xây dựng.
Với tốc độ đô thị hóa ngày càng nhanh, Hà Nội cần tiếp tục rà soát, xây dựng những quy trình, quy định, thủ tục.
Trình tự xử lý vi phạm trật tự xây dựng để bảo đảm tính nghiêm minh của pháp luật.